Mô hình phong trào làng mới Saemaul của Quỹ Toàn cầu hóa Nông thôn mới Hàn Quốc là một sáng kiến chính trị ra đời năm 1970 bởi Tổng thống Park Chung Hee nhằm hiện đại hóa kinh tế nông thôn.
Tại Thái Nguyên, sau gần 7 năm thực hiện mô hình này đã mang lại hiệu quả cao trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm môi trường và góp phần quan trọng trong việc thay đổi diện mạo nông thôn mới tại địa phương.
Từ năm 2017 đến nay, xóm Phú Nam 1, xã Phú Đô, huyện Phú Lương đã có những thay đổi vượt bậc trong phát triển kinh tế xã hội.
Xóm đã được quỹ SGF hỗ trợ triển khai để xây dựng làng chuyên canh cây chè trên diện tích gần 50 ha theo hướng làm chè VietGAP, chè hữu cơ.
Từ cái chỗ giá quân bình chỉ độ 70-80 ngàn một kg, nhưng đến nay thì hợp tác xã chúng tôi giá bình quân của các thành viên trong hợp tác xã là từ
Đồng trở lên. Đó là cái hiệu quả mà dự án đem lại cho hợp tác xã chúng tôi nói riêng và cho xóm Phú Nam 1 nói chung.
Thứ nhất là về cơ sở hạ tầng thì đã được dự án hỗ trợ cho làng xóm cải tạo, nâng cấp các cơ sở hạ tầng như đường làng ngõ xóm, rồi công trình nhà văn hóa.
Cái thứ hai là về giúp cho bà con nhân dân cải thiện môi trường ở, nhà ở cũng như cảnh quan môi trường.
Tại tỉnh Thái Nguyên, mô hình này được triển khai tại 4 xóm Phú Nam 1, xã Phú Đô, huyện Phú Lương, xóm Tổ, xã Phượng Tiến và xóm Phú Ninh, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, xóm Tiền Tiến, xã Bình Sơn, thành phố Sông Công.
Mục tiêu chính của dự án là nâng cao năng lực của bộ máy quản lý, quản trị tại địa phương, thay đổi nhận thức, nâng cao năng lực cho người dân, cải thiện môi trường và nâng cao thu nhập.
Quỹ cũng định hướng.
Tập hợp các hợp tác xã Xơ Men trở thành liên minh hợp tác xã phát triển.
Với giải pháp này, người dân sẽ dễ dàng tiếp cận thị trường thông qua chuỗi cung ứng sản phẩm Samuel.
Năm, quỹ SGF bắt đầu triển khai tại Việt Nam, đến nay đã xây dựng được 8 làng theo mô hình này tại 5 tỉnh Ninh Thuận, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Thừa Thiên Huế và Hậu Giang.
Có thể thấy, mô hình làng mới Saemaul bước đầu đã mang lại hiệu quả kinh tế xã hội và bảo vệ môi trường, được chính quyền cộng đồng dân cư đánh giá cao.
Qua đó góp phần thay đổi nhận thức của người dân trong phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.